Sau gần 5 giờ đồng hồ tập trung lực lượng truy xét, vào tối ngày 28 tháng 8.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ nghi phạm có hành vi cướp giật điện thoại.
Đối tượng là Nguyễn Tâm Quy, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Vào chiều ngày 28 tháng 8, phát hiện một phụ nữ đang đứng nói chuyện điện thoại bên ngoài dãy trọ số 120 Nguyễn Lương Bằng.
Đối tượng đã phóng xe máy đến gần cướp giật lấy chiếc điện thoại iPhone của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Sau 5 giờ truy tìm, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang trốn tại nơi trọ.